Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức họp báo về hội nghị và triển lãm Thế giới số 2000.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tổ chức một sự kiện về viễn thông công nghệ thông tin mang tầm cỡ toàn cầu.
Do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 nên sự kiện năm nay sẽ được tổ chức trực tuyến vào ngày 20 đến ngày 22 tháng 10.
ITU Digital World 2020 sẽ bao gồm các hoạt động Hội nghị Bộ trưởng các nước thành viên ITU.
Các hội thảo chuyên đề gắn với việc phát triển thế giới số, triển lãm trực tuyến với các gian hàng quốc gia của các nước.
và gian trưng bày của các tập đoàn hàng đầu thế giới.
Các gian hàng sẽ được lưu giữ và kéo dài khoảng một tháng để các cơ quan, tổ chức và các cá nhân quan tâm.
Có thể tham quan, tìm hiểu các sản phẩm và dịch vụ số tiên tiến nhất.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức cho biết tất cả điều kiện kỹ thuật sẽ được ban tổ chức chuẩn bị tốt nhất.
Để bảo đảm đáp ứng hàng trăm hàng nghìn lượt truy cập cùng một lúc.
Cũng tại buổi họp báo, Thứ trưởng Phan Tâm kêu gọi và mời sự tham gia đóng góp của cộng đồng các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Các doanh nghiệp tổ chức trong nước tham gia sự kiện này góp phần giới thiệu quảng bá các dịch vụ của Việt Nam tới thế giới.
Thông tin về sự kiện, quý vị có thể truy cập qua địa chỉ www.digitalworld2020.vn.